Trong những năm qua, mặc dù còn gặp nhiều khó khăn nhưng bằng nhiều nguồn vốn khác nhau.
Tỉnh Đắk Lắk đã đầu tư hàng trăm tỷ đồng đưa điện lưới quốc gia đến tận các xã, thôn.
Buôn vùng sâu, vùng xa, phục vụ nhu cầu sinh hoạt và sản xuất của nhân dân.
Kể từ khi có điện, cuộc sống của người dân đã thay đổi, bộ mặt nông thôn ngày càng khởi sắc.
Buôn Xê Đăng, xã vùng sâu Ea Quê, huyện Chư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk hiện có 130 hộ với 499 nhân khẩu.
Trong đó có trên 90% là đồng bào dân tộc thiểu số. Đây được coi là buôn đặc biệt khó khăn của huyện Chư Mờ Ga.
Tháng 12 năm 2017, ngành điện Đắk Lắk đã đẩy nhanh tiến độ thi công.
Đưa nguồn điện lưới quốc gia về phục vụ nhu cầu điện sinh hoạt và sản xuất cho người dân.
Điện về, niềm vui của người dân vỡ hòa và cũng kể từ đó, cuộc sống của bà con trong buôn đã hoàn toàn thay đổi.
Từ khi có điện là cuộc sống của nhân dân được cải thiện hơn.
Trong gia đình là mọi sinh hoạt là.
Được cải thiện nhiều, nói chung là được sắm sửa tủ lạnh này, máy giặt, tivi này.
Nhờ có điện, người dân thuận lợi hơn trong sản xuất nông nghiệp, đời sống được nâng cao.
Nên gia đình nào cũng mua sắm đầy đủ các đồ dùng bằng điện phục vụ sinh hoạt trong gia đình.
Mọi chủ trương đường lối của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước cũng dễ dàng đến với bà con hơn.
Người dân đã yên tâm bám đất, bám vườn, vươn lên xây dựng cuộc sống ấm no trên quê hương mới.
Kinh tế phát triển, bà con trong buôn Xê Đăng.
Rủ nhau động viên con cháu đến trường học cái chữ.
Nhu cầu sử dụng điện trong cái mùa bơm tưới, mùa khô rất là lớn.
Nó đạt cái phụ tải là có thể gấp đôi, gấp ba lần so với những cái tháng còn lại.
Cho nên là cái yêu cầu về phục vụ quản lý vận hành.
Đòi hỏi cái sự quan tâm cũng như là sự chuẩn bị và tính toán rất là kỹ lưỡng.
Trong mỗi cái dịp mà mùa tưới để phục vụ cho bà con.
Từ nguồn điện lưới quốc gia được kéo về buôn Xê Đăng, đến nay đời sống vật chất.
Tinh thần của bà con dân tộc sinh sống ở nơi đây đã và đang thay đổi từng ngày.
Bộ mặt buôn làng ngày càng đổi mới. Từ chỗ 100% số hộ trong buôn thuộc diện hộ nghèo.
Cận nghèo vào năm 2017 thì đến nay đã giảm xuống còn 60%, đồng thời.
Con em của bà con trong buôn đều được đến trường học tập nâng.